Sau khi có thông báo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về việc xử lý một số cán bộ đảng viên cao cấp của công an và quân đội.
Cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân cả nước rất đồng tình và đánh giá rất cao sự kiên quyết của Đảng, Nhà nước ta.
Đối với những cán bộ tham nhũng, tha hóa biến chất.
Việc đề nghị xử lý kỷ luật hàng loạt tướng lĩnh với những sai phạm được kết luận rõ ràng và cụ thể.
Đã tạo niềm tin trong nhân dân về việc không có vùng cấm trong kỷ luật Đảng.
Có cái suy nghĩ hai mặt.
Một là thấy là Đảng là quan tâm đến là xây dựng hai cái lực lượng nòng cốt là chỗ dựa vững chắc cho cái chế độ của mình á.
Nhưng mà đồng thời là để phát hiện, xử lý kỷ luật, ngăn chặn kịp thời những cái tiêu cực, những cái sai sót ở trong quân đội.
Chúng tôi thấy mừng cái chỗ đó.
Nhưng mà đồng thời cũng là xót xa.
Bởi vì trong quân đội của mình là từ nào tới giờ tôi thấy rằng quân đội và công an là lựa chọn những người rất trung thành với chế độ.
Trung thành với nhân dân, hết lòng hết sức là bảo vệ Tổ quốc và chăm lo đời sống của nhân dân.
Để cho một số cán bộ cao cấp mà vi phạm thế này, chúng tôi rất là xót xa.
Bất kỳ ai mà đã vi phạm kỷ luật thì Đảng và Nhà nước mới xét.
Cơ quan Đảng và Nhà nước xét.
Đúng người đúng tội thì cứ thi hành.
Nhưng mà tôi đề nghị chỉ có cái là vì sĩ quan cao cấp trong quân đội và trong công an.
Chúng ta cần phải nghiên cứu chức năng nhiệm vụ của họ nhiều hơn nữa.
Để tính toán với mức độ kỷ luật và thi hành pháp luật đối với Đảng và Nhà nước.
Tôi cho rằng cái này là.
Cán bộ, đảng viên cũng như là nhân dân quần chúng người ta rất là hoan nghênh.
Cái tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị mà đứng đầu là Tổng Bí thư.
Có thể nói rằng rất là tốt và có hiệu quả.
Trong thời gian qua thì theo chúng tôi biết đó.
Thì cũng xử lý trong ngành công an, cũng một số là tướng lãnh.
Rồi ngay là quốc phòng, bộ quốc phòng cũng một số tướng lãnh.
Thì tôi cho rằng đây là một cái việc làm thường xuyên.
Nhưng mà lần này thì cái quyết tâm của Bộ Chính trị.
Cũng như là của Quốc hội, của Chính phủ và của toàn Đảng, toàn dân.
Thì tôi thấy rằng cái này là rất tốt.
Và đồng thời được là nhân dân quần chúng rất là hoan nghênh và ủng hộ đó.
Đảng viên mà không mạnh, lãnh đạo mà không mạnh thì làm sao đảng mạnh được.
Cho nên muốn Đảng mạnh thì dứt khoát không cầu những con sâu.
Con bò ở trong đảng mà nhất là những người lãnh đạo.
Thì cần phải làm trong sạch, cần phải làm trong sạch.
Không để một cái người nào mà mang cái danh là đảng viên.
Là cán bộ.
Của Đảng mà đi làm bậy, làm trong sạch mà tôi thấy đây là một cần thiết.
Mà càng làm trong sạch bao nhiêu thì Đảng ta vững mạnh bấy nhiêu.
Nhân dân sẽ ủng hộ bấy nhiêu.